Để bảo đảm nơi tránh trú bão an toàn cho các tàu thuyền, từ đầu năm, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với lực lượng chức năng trên địa bàn xây dựng kế hoạch và triển khai nhiều hoạt động.
Nhằm tạo điều kiện cho ngư dân và các phương tiện đánh bắt thủy hải sản được an toàn.
Âu thuyền Thọ Quang, quận Sơn Trà nằm trong các hạng mục duy tu, bảo dưỡng phục vụ cho công tác phòng chống lụt bão năm nay.
Tại đây, thành phố Đà Nẵng đã nâng cấp, duy tu sửa chữa và bảo dưỡng 32 phao neo đậu dưới nước và 72 trụ neo ở trên bờ cho các tàu neo đậu.

Theo thiết kế của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện cảng cá và âu thuyền Thọ Quang có thể tiếp nhận khoảng hơn 490 lượt phương tiện và bảo đảm tránh trú bão an toàn.
Tuy nhiên khi mùa mưa bão đến, đây cũng là nơi nhiều tàu thuyền từ Bình Định, Quảng Ngãi, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Quảng Nam vào trú bão. Hiện tại thì các lực lượng.